Bắt đầu từ ngày hôm nay 15 tháng 10, theo Nghị định 98 của Chính phủ, hành vi kinh doanh bán hàng xách tay sẽ bị coi là bán hàng nhập lậu. Mức phạt tiền cho hành vi này lên đến hàng trăm triệu đồng nếu hàng hóa không có hóa đơn chứng từ thuộc danh mục hàng hóa cấm hoặc tạm ngừng nhập khẩu, không có giấy phép, không đi qua cửa khẩu, không làm thủ tục hải quan theo quy định hoặc gian lận số lượng, chủng loại hàng hóa. Siết chặt, phạt nặng để chặn hàng lậu, hàng giả.
Tuy nhiên, đại diện nhiều chi cục quản lý thị trường cho rằng tăng mức chế tài là cần thiết nhưng chưa đủ do hoạt động kinh doanh hàng xách tay trốn thuế hiện diễn ra phổ biến, khó kiểm soát.
Thông thường hàng xách tay được người bán để trong nhà, lực lượng quản lý thị trường muốn kiểm tra trường hợp này phải có quyết định khám nơi ở được chủ tịch quận ký.
Cái khó nữa là phải làm rõ yếu tố biên giới, bắt hàng tại cửa khẩu biên giới mới khởi tố được, còn khi hàng về lưu trong kho thì hầu như chỉ xử phạt hành chính.